Quý vị thân mến, tỉnh Đồng Nai khuyến cáo người dân không ra đường từ sau 18 giờ đến 6 giờ sáng hôm sau.
Những biện pháp siết chặt chống dịch càng tăng khối lượng nhiệm vụ lên các chốt kiểm soát.
Các cán bộ chiến sĩ trực chốt ở nơi tuyến đầu do vậy đã nhiều tuần, nhiều tháng không được về nhà.
Và sau đây là ghi nhận một ngày làm việc tại chốt kiểm soát phòng chống dịch quốc lộ 1A.
Đoạn cầu Đồng Nai giáp ranh với thành phố Hồ Chí Minh.
Đã gần một tháng nay, Thiếu tá cảnh sát giao thông Trần Hồ Phong nhận nhiệm vụ tăng cường về chốt kiểm soát.
Anh được phân công làm tổ trưởng của một trong ba kiếp trực.
Hôm nay kíp của Thiếu tá Phong sẽ làm việc từ 2 giờ chiều đến 10 giờ đêm.
Lều khai báo y tế cũng là nơi giao ban của các kiếp trực.
Mọi thứ đều tối giản nhanh gọn.
Nhưng số liệu các vấn đề phát sinh được cập nhật ghi chép đầy đủ.
Để đảm bảo việc kiểm soát người ra vào và việc khai báo y tế đạt hiệu quả nhất.
Gay gắt và nóng, mưa to, gió thì giông.
Nhiều đồng chí làm nhiệm vụ ở ngoài thì thậm chí là mưa tạt là ướt hết người luôn.
Kiểm soát lưu lượng xe lúc trời mưa.
Hết ca đó thì mới được vào nghỉ đó thay quần áo.
Ở đây có 10 chiến sĩ cảnh sát giao thông và 16 chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Chia thành ba tổ, thay phiên nhau chốt trực 24 trên 24.
Từ khi nhận nhiệm vụ, 26 chiến sĩ ở đây đều đã nhiều ngày không được về nhà.
Người nhiều nhất đã ở đây gần 2 tháng. Người.
Thì cũng đã 3 đến 4 tuần.
Cơm hộp dường như đã trở thành khẩu phần quen thuộc ở đây.
Bao nhiêu ngày làm nhiệm vụ ở chốt thì bằng đó ngày các anh làm bạn với cơm hộp.
Nhưng các anh biết rõ mình là những phòng tuyến chốt chặn quan trọng.
Là lực lượng tuyến đầu chống đại dịch.
Luôn sẵn sàng nhận mọi nhiệm vụ được giao.
Vì nước quên thân, vì.